Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi hội đàm với Phó Tổng thống.
Kiêm Bộ trưởng Bộ Kinh tế, Giáo dục và Nghiên cứu Thụy Sĩ Wipa Melin và gặp và làm việc với Thống đốc bang Bern Christoph Ammann.
Tại cuộc hội đàm, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình bày tỏ mong muốn hai bên tăng cường phối hợp trao đổi tại các diễn đàn đa phương.
Tại Liên Hợp Quốc cũng như trong khuôn khổ hợp tác ASEAN Thụy Sĩ.
Hai bên đã trao đổi nhất trí cần tiếp tục đẩy nhanh việc đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và khối mậu dịch tự do châu Âu mà Thụy Sĩ là thành viên.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho trao đổi thương mại, hợp tác đầu tư giữa hai nước và đáp ứng nhu cầu của hai nền kinh tế.
Phó Thủ tướng đề nghị chính phủ Thụy Sĩ tiếp tục tạo điều kiện để cộng đồng người Việt Nam tại Thụy Sĩ ổn định cuộc sống, phát huy vai trò cầu nối thúc đẩy quan hệ hai nước.
Trong cuộc gặp với thống đốc bang Bern, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi thông tin, kết nối giữa các đối tác nhằm phát huy hết các tiềm năng hợp tác giữa Việt Nam với bang Bern.
Nhất là trong các lĩnh vực thế mạnh của Bơn như du lịch, công nghệ cao, môi trường, giáo dục đào tạo, nghiên cứu.
Phó Thủ tướng đề nghị chính quyền và cộng đồng doanh nghiệp Bern tiếp tục ủng hộ việc đàm phán hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và khối mậu dịch tự do châu Âu.
Nhằm tạo xung lực mới cho hợp tác kinh tế song phương, đồng thời tạo điều kiện cho các doanh nghiệp hai bên tăng cường kết nối, hợp tác đầu tư thương mại.